Công an thành phố Thủ Đức cho biết đã bắt được băng nhóm cưỡng đoạt tài sản của nhiều doanh nghiệp vận tải.
Cung cấp vật tư xây dựng cho các dự án trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Nhóm này đã nhiều lần làm luật, chiếm đoạt của các doanh nghiệp gần nửa tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Kim Thu, Nguyễn Thị Kim Tuyến, Nguyễn Văn Anh, Nguyễn Hoài Phúc.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức thu thập được.
Hành vi của các đối tượng dùng vật ngăn cản và lời nói đe dọa nhằm gây áp lực cho các doanh nghiệp.
Để đòi tiền cho các xe vào công trình xây dựng, với tổng số tiền bị chiếm đoạt là 458 triệu đồng.
Có dấu hiệu tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Thị Kim Thu có hành vi hủy hoại chiếc điện thoại của anh Trương Tuấn Thanh.
Có giá trị hơn 13 triệu đồng nên có dấu hiệu tội phạm hủy hoại tài sản.